Trong tiểu mục Cảnh báo số. Tại cuộc họp thường kỳ tháng 10 năm 2023, Bộ Thông tin và Truyền thông đã công bố kết luận của đoàn kiểm tra liên ngành về hoạt động của TikTok tại Việt Nam.
Kết quả kiểm tra cho thấy, văn phòng TikTok và công ty TikTok Việt Nam không trực tiếp tham gia hoạt động quản lý, cung cấp các dịch vụ xuyên biên giới vào Việt Nam mà do TikTok Singapore trực tiếp quản lý, vận hành.
Do đó, đây là đơn vị chịu trách nhiệm về việc chấp hành các quy định của pháp luật Việt Nam trong việc cung cấp các dịch vụ.
Chúng tôi đã xác lập được một số hành vi.

Thứ nhất, đối với việc cung cấp dịch vụ mạng xã hội và bảo vệ trẻ em trên nền tảng mạng xã hội của mình.
Thứ hai là đối với hoạt động cung cấp dịch vụ thương mại điện tử trên những cái cơ sở phát hiện, kiểm tra và xác minh đó.

Đặc biệt, về cung cấp dịch vụ mạng xã hội, việc bảo vệ trẻ em, TikTok Singapore lưu trữ thông tin vi phạm pháp luật Việt Nam tại các máy chủ CDN.
Mạng lưới máy chủ lưu giữ bản sao của các nội dung tĩnh tại Việt Nam.
Đồng thời, TikTok không có biện pháp, công cụ bảo đảm an toàn về thông tin bí mật, không gửi các thông điệp cảnh báo nguy cơ.
Không thực hiện việc phát hiện, loại bỏ các hình ảnh, tài liệu, thông tin không phù hợp với trẻ em, không tổ chức tiếp nhận thông tin, đánh giá phân loại theo mức độ an toàn cho trẻ em.
Ngoài ra, nền tảng vẫn cho phép trẻ em dưới 13 tuổi mở tài khoản, dù là nền tảng mạng xã hội chỉ dành cho người từ 13 tuổi trở lên.
Chữ ký số trong văn bản Microsoft Office dễ bị giả mạo.
Theo các nhà nghiên cứu từ một trường đại học ở Đức, chữ ký Office Open XML, một tiêu chuẩn được sử dụng trong các ứng dụng Microsoft Office và mã nguồn mở OnlyOffice.
Có một số lỗi bảo mật.
do đó các kẹp office được ký theo cách dùng microsoft office
do đó các kẹp office được ký theo cách dùng microsoft office
Này có thể bị thay đổi mà không bị phát hiện hoặc bị ngụy tạo với chữ ký giả mạo.
Các nhà nghiên cứu cho biết họ đã tìm thấy sự khác biệt trong cấu trúc của các tài liệu văn phòng và cách chữ ký được kiểm tra.
Kết quả là họ có thể xác định 5 cách tấn công các tài liệu để thay đổi nội dung và giả mạo chữ ký.
Các nhà nghiên cứu đã thử nghiệm các cuộc tấn công trên các phiên bản Microsoft Office trên Windows và macOS.
Cũng như trên OnlyOffice Desktop cho Windows, macOS.
Kết quả tất cả các bản đều có nguy cơ.
Dễ bị tấn công.
Các chuyên gia cho biết.
Chi phí một phần là vấn đề chính.
Và các định dạng tệp khác đã giải quyết vấn đề này.
Do đó cần tránh chữ ký một phần.
Trong tài liệu.
Vì điều này dẫn đến việc triển khai không an toàn.
Thưa quý vị.

Là một giải pháp căn cơ, dài hạn.
Để giải quyết những vấn đề lớn.
Liên quan đến phát triển đô thị.
Như quá tải giao thông, ô nhiễm môi trường.
Cùng với mục tiêu đó.
Ứng dụng công nghệ số trong phát triển hệ thống vận tải công cộng.
Góp phần nâng cao được tính văn minh.

Đến với giao thông công cộng.
Giảm thiểu phương tiện cá nhân.
Và nguồn phát thải ra môi trường.
Hãy cùng theo chân phóng viên của chúng tôi trải nghiệm.

Mới được triển khai gần đây.
Để thấy việc phát triển loại hình này.

Cũng như có sự chuyển đổi khác.
So với loại hình phương tiện truyền thống như thế nào?
Thưa quý vị, hiện tôi đang có mặt.
Tại một trong những trạm xe đạp số công cộng.
Và để tìm hiểu rõ hơn về tính năng của những chiếc xe đạp này.

Em chào anh ạ.
Anh ơi, bây giờ em muốn sử dụng chiếc xe đạp số này.
Vậy thì không biết là để có thể trải nghiệm được chiếc xe đạp này.
Thì em cần phải có những cái thao tác như thế nào?

Thì mình tải ứng dụng bên công ty về.
Tải ứng dụng là TNGo.
Sau khi tải ứng dụng xong.
Mình nạp điểm vào trong ứng dụng.
Sau đó mình sử dụng ứng dụng này để quét mã.

Quét cái mã QR khóa.

Đây là mình thuê đang quét xe thường.
Đây là nó sẽ hiện phần trăm pin.

Sau khi mình kiểm tra.
Đúng với cái xe mình thuê rồi.
Thì mình bấm bắt đầu.
Là khóa xe nó sẽ bật lên cho mình sử dụng.
Vậy thì ngoài việc sử dụng mã QR.
Ở trên ứng dụng điện thoại.

Chiếc thẻ như thế này để có thể sử dụng.
Xe đạp công nghệ số.
Vậy thì không biết là thẻ này thì hoạt động như thế nào?
Mình sử dụng ứng dụng trên điện thoại.
Mình quét cái mã QR kích hoạt ở đây.
Tổng đài nó sẽ tự soạn.
Tin nhắn đến.
Thì mình chỉ cần bấm gửi thôi.
Sau khi mình.
kích hoạt cái thẻ này rồi
Thì mình đưa thẻ này.
Ra trạm xe.
Mình cầm thẻ, mình quét vào khóa.
Mình quét vào.

Bây giờ hai anh em mình có thể trải nghiệm dịch vụ.
Xe đạp công cộng này.
Để mình di chuyển sang điểm chạm tiếp theo nhé.
Em và anh thì vừa mới trải nghiệm hành trình với chiếc xe đạp số công cộng này.
Vậy thì bây giờ để mà trả chiếc xe đạp này về đúng trạm của nó.
Thì em cần phải thực hiện những thao tác như thế nào?

Mình cho xe về trạm.
Mình đóng khóa xe xuống.
sau đó mình đưa xe về trạng
Mình vào ứng dụng.
Mình bấm nút trả xe ở trên ứng dụng.
Đây có nút trả xe trên ứng dụng này.
Sau đó mình bấm đồng ý là được.
Là xe đã kết thúc chuyến cho mình rồi.
Còn khi mà mình thuê bằng thẻ TapGo ấy.
Thì mình đóng khóa xe lại.
Sau đó trong vòng 30 giây sau khi đóng khóa.
Mình phải cầm thẻ.

Là mình sẽ kết thúc chuyến.
Còn khi mà mình quá 30 giây rồi ấy,
Là nó sẽ thực hiện lệnh mở khóa xe.
Đấy là khóa nó sẽ tự bung lên.
mình có thể trả xe bất kỳ

Rất nhiều trạm ở trên thành phố này là mình có thể trả xe bất kỳ trạm nào cũng được.
Không nhất thiết là phải đưa xe về điểm xuất phát.

Thì nó cũng như một cầu nối.
Để tăng thêm sự linh động.
Giữa các hình thức phương tiện công cộng.
Trong đô thị.
Cái việc áp dụng khoa học công nghệ.
Vào cái xe đạp công cộng này.
Nó rất là hữu ích cho cái việc mà truy vết.
Gần như là lúc nào nó.
Mình cũng có thể kiểm tra được.

Không di chuyển.

Nó đều có những cái.
Lịch sử và những cái cảnh báo.
Khi có cái cảnh báo nào.
Mình có một đội là chuyên theo dõi.
Thấy nó có hiện tượng không như bình thường.
Thì sẽ tập trung phân tích.
Và cảnh báo.
Có người đưa gọi là.
Sắp xếp người quản lý.
Đi giám sát.
Và đi truy vết luôn cái xe đấy.

Rất là nhiều những cái việc rủi ro.
Hiện nay thì tại trên địa bàn.
Thành phố Hà Nội.
Thì đã được sự cho phép của Ủy ban nhân dân.
Thành phố Hà Nội.
Thì xe đạp công cộng đã được triển khai.
Đến thời điểm hiện nay thì.
Cũng là một cái kết quả số liệu rất là khả quan.

Đến thời điểm này là khoảng hơn 40.000 người.
Và số chuyến đi là.

Và tổng số giờ của người dân.

74.000.
Việc kết nối này sẽ là bổ trợ.

Khách công cộng khối lượng lớn.

Buýt, đường sắt đô thị.
Thì với đặc điểm tình hình.
Với đặc điểm hạ tầng giao thông đô thị của Hà Nội.

Cái loại hình này.
Sẽ là hết sức là.
Cho trên địa bàn thành phố của chúng ta.
Theo kế hoạch đã được chính phủ phê duyệt.

Phải đáp ứng tối thiểu 40% nhu cầu đi lại.
Góp phần giảm thiểu phương tiện cá nhân.
Hạn chế ùn tắc giao thông và ô nhiễm môi trường.
Hiện nay, hệ thống vận tải hành khách công cộng.
Trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Đã được đa dạng hóa với sự kết hợp.
Giữa hệ thống xe buýt, buýt nhanh BRT.

Như xe đạp công nghệ số, taxi, xe máy công nghệ.
Tuy nhiên, còn nhiều điểm nghẽn.
Cần phải tháo gỡ.
Cái ảnh hưởng của cái đại dịch Covid.
Đã ảnh hưởng lớn đến hoạt động vận tải khách công cộng.
Điều này đã làm thay đổi thói quen.
Của người dân sử dụng từ phương tiện công cộng.
Lại chuyển sang phương tiện cá nhân.
Cơ sở hạ tầng giao thông vận tải của thành phố.
Vẫn đang trong quá trình đầu tư xây dựng.

Hành khách công cộng chưa đồng bộ.
Chưa phát huy tận dụng được lợi thế năng lực.

Và chi phí đi lại.

Việc kết nối giữa các loại hình vận tải khách công cộng.
Với nhau hay còn là cái kết nối đa phương thức.

Có sức chứa nhỏ.
Để gom cho sức chứa nhỏ.
Gom cho các vận tải.

Tình trạng ùn tắc thường xuyên xảy ra.

Thời gian đợi xe và di chuyển.

Biểu đồ vận hành chạy xe.
Chưa được đảm bảo.
Trong bối cảnh đô thị hóa nhanh chóng.
Vận tải công cộng phát triển mạnh mẽ.
Hệ thống quản lý giao thông truyền thống không đủ độ bao phủ.
Để kiểm soát tất cả tuyến đường trong thành phố.
Đồng thời rất khó để mở rộng quy mô phù hợp.
Ứng dụng công nghệ số là một trong những giải pháp thông minh.
Để tăng tính hiệu quả trong quản lý giao thông.
Để giảm thiểu được.
Ô nhiễm môi trường.
Chúng ta sẽ phải khuyến khích.
Người dân sử dụng vào phương tiện vận tải.
Công cộng nhiều hơn.
Để triển khai được các nhiệm vụ đấy.

Liên quan tới chuyển đổi xanh.
Trong vận tải khách công cộng bằng xe buýt.
Nhóm nhiệm vụ thứ hai.
Đẩy nhanh phát triển.

Đẩy nhanh tiến độ triển khai.
Các tuyến đường sắt đô thị.

Cũng việc là chúng ta cũng sẽ ứng dụng các công nghệ.
Việc này cũng đang là nhiệm vụ trọng tâm.
Việc mà ứng dụng công nghệ.
Vào trong áp dụng vào trong công tác xây dựng.
Vận hành hệ thống giao thông công cộng.
Ví dụ như là phải kể đến là.
Hệ thống vé điện tử này.
Hệ thống giao thông thông minh ITS này.

Và các ứng dụng.

Khi mà đưa.
Ứng dụng công nghệ vào.
Thì hệ thống sẽ cung cấp.
Các công cụ tự động hóa.

Và quản lý giao thông công cộng hiệu quả.
Nhờ trợ giúp của phân tích dữ liệu thời gian thực.
Trên các tuyến đường khác nhau.
Hỗ trợ người điều phối tại cái trung tâm.
Giao thông đấy đưa ra các phản ứng kịp thời.
Và cũng giúp cho cơ quan nhà nước.
Là hình thành từ các cái số liệu đấy.
Giúp cho cơ quan hình thành được các số liệu.
Để phân tích xây dựng được cái mạng lưới phụ trợ kết nối.

Trong đó đã xây dựng các nhiệm vụ giải pháp rất cụ thể.
Để từng bước tiến tới phát triển được.
Mô hình này giống như các nước trên thế giới.

Việc ứng dụng khoa học công nghệ và chuyển đổi số.

Là một hướng đi quan trọng.
Giúp thay đổi căn bản phương thức quản lý.
Hoạt động, hiện đại hóa ngành này.
Điều này góp phần tạo chuyển biến mạnh mẽ.
Đột phá trong việc thực hiện các mục tiêu.
Nâng cao chất lượng, hiệu quả.
Trong xây dựng hệ thống quản lý giao thông thông minh.
Xanh hóa đô thị.
Hướng tới hoàn thiện hệ sinh thái giao thông.

Đến đây chương trình Nhịp sống số tuần này của chúng tôi.
Cũng xin được khép lại.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị.
Trong chương trình Nhịp sống số tuần sau.
Trên kênh INTV.